Dõi bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, chiều nay ngày 3.
chủ tịch quốc hội nguyễn thị kim ngân tham dự lễ chào tặng
Phát biểu tại buổi lễ, Chủ tịch Quốc hội nhấn mạnh danh hiệu 40, 30 năm tuổi Đảng là danh hiệu cao quý mà Đảng đã dành tặng cho các đảng viên gương mẫu có nhiều năm đứng trong hàng ngũ của Đảng.
Những đảng viên của Đảng ủy cơ quan Văn phòng Quốc hội hôm nay được nhận huy hiệu đều là những người đã trải qua nhiều môi trường công tác.
Dày dặn kinh nghiệm và dù ở bất cứ cương vị nào, trọng trách nào cũng hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Chủ tịch Quốc hội mong muốn trong thời gian tới, các đảng viên tiếp tục phát huy tinh thần cách mạng, là tấm gương sáng cho thế hệ trẻ noi theo.
Có những đóng góp nhằm nâng cao hiệu quả hoạt động của Quốc hội, góp phần xây dựng và phát triển đất nước.
Bày tỏ niềm tự hào khi đón nhận huy hiệu 40 năm tuổi Đảng, Thượng tướng Võ Trọng Việt, Chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng An ninh của Quốc hội.
Khẳng định sẽ tiếp tục phấn đấu không ngừng để hoàn thành trách nhiệm của người đảng viên, người công dân tốt.
Có những đóng góp cho sự nghiệp cách mạng cũng như những hoạt động của Quốc hội Việt Nam.
Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa đề xuất lên Ủy ban Văn hóa Giáo dục, Thanh niên, Thiếu niên và Nhi đồng của Quốc hội về một số vấn đề về giáo dục.
Trong đó đáng chú ý là cho phép các trường rút ngắn thời gian học xuống dưới 9 tháng, học sinh ở địa bàn xa được học trực tuyến.
Theo đó, việc học sinh chủ động thời gian học.
8 tháng hoặc 10 tháng trong năm tùy điều kiện cụ thể, hình thức học mở, học trực tuyến qua mạng, tự học ở nhà, ở trường.
Thời lượng giảng dạy mở với thời lượng giảng dạy các môn ít hay nhiều tùy theo từng trường.
Đồng thời việc kiểm tra, đánh giá học sinh cũng đa dạng hơn như đánh giá qua học tập, làm việc nhóm, nghiên cứu khoa học, thực hiện dự án.
Thành phố cũng đề xuất cho thành phố tự công nhận tốt nghiệp trung học phổ thông cho học sinh qua hình thức tổ chức kiểm tra và công nhận nhiều đợt trong năm học.
Liên quan đến dòng mã độc đào tiền ảo đang diễn biến hết sức phức tạp tại Việt Nam.
Theo thống kê của hệ thống bảo mật công ty an ninh mạng BKAV, tính đến 14 giờ chiều nay ngày 3 tháng 1.
Đơn vị này đã ghi nhận hơn 41.000 trường hợp máy tính tại Việt Nam bị nhiễm dòng mã độc này.
Số lượng máy tính này phân đều trong các cơ quan nhà nước, doanh nghiệp và người dùng cá nhân.
Theo phân tích từ hệ thống bảo mật của BKAV.
Mã độc này được phát tán từ một máy tính có địa chỉ IP tại Panama.
Nguy hiểm hơn, đích nhắm của nó là nhằm vào Việt Nam.
Trung bình cứ 10 phút, mã độc này lại xuất hiện một biến thể mới, hòng qua mặt các phần mềm diệt virus.
Có ba biến thể chủ yếu đến thời điểm hiện tại là đào tiền ảo, phát tán mã độc qua Facebook.
Và đánh cắp mật khẩu trên trình duyệt của những người dùng máy tính.
Tuy nhiên, hiện tại dòng mã độc này mới chỉ lây lan qua máy tính chạy trên hệ điều hành Windows.
Mà không có khả năng lây nhiễm qua điện thoại.
Điều nguy hiểm của cái mã độc này là sau khi mà xâm nhập vào máy tính.
Thì mã độc sẽ tải những cái mã độc mới từ các cái server phát tán do hacker đã chuẩn bị sẵn.
Về máy tính, sau đó thì lại phát tán đi các cái máy tính khác.
Và nếu như mà hacker thay đổi cái nguồn phát tán, tức là đưa thêm những cái đoạn mã phá hoại vào các cái biến thể mới.
Thì cái nguy cơ về các cái máy tính này bị lợi dụng để tham gia vào một cuộc tấn công khác.
Hoặc là người sử dụng sẽ bị lấy cắp các thông tin cá nhân quan trọng khác.
ngoài máy tính này
Cái mật khẩu và tài khoản của Facebook ra.
Thì cái nguy cơ về an ninh cho máy tính cũng như là nguy cơ về an ninh cho các cơ quan tổ chức.
Sẽ cao hơn rất là nhiều so với hiện nay.
Các chuyên gia bảo mật cũng cảnh báo mã độc đào tiền ảo sẽ tiếp tục diễn biến khó lường trong năm 2019.
Do đó người dùng hết sức cảnh giác với các tin nhắn lạ qua Facebook.
Với các trường hợp máy tính bị nhiễm mã độc.
Ngay lập tức, người dùng cần sử dụng các phần mềm diệt virus để quét máy tính.
Giảm thiểu tối đa.
Cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ. Cũng trong ngày hôm nay, ngày 3 tháng 1.
Công an thành phố Hà Giang đã ra quyết định khởi tố, tạm giữ hình sự lái xe Lương Công Hiếu.
Người điều khiển xe ô tô gây ra tai nạn nghiêm trọng khiến 5 người tử vong.
Sáng ngày 3 tháng 1, người điều khiển xe ô tô gây tai nạn là tài xế Lương Công Hiếu.
Sinh năm 1989, trú tại xã Phương Độ, thành phố Hà Giang, đã đến trụ sở công an thành phố Hà Giang đầu thú.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Giang đã ra quyết định khởi tố vụ án và tạm giữ hình sự.
Đối với lái xe Lương Công Hiếu về hành vi vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Để tiếp tục tiến hành điều tra, xác minh làm rõ vụ tai nạn đặc biệt nghiêm trọng này.
Sau khi đưa thi thể 5 công nhân về an táng tại quê nhà, cùng ngày đoàn công tác tỉnh Hà Giang.
Bao gồm lãnh đạo Ủy ban nhân dân, Ban An toàn giao thông và Công an tỉnh Hà Giang cùng một số đơn vị.
Đã tới thăm hỏi, động viên, hỗ trợ mỗi gia đình.
Công nhân bị tử vong, tổng số tiền hơn 41 triệu đồng.
Trong những ngày gần đây, hình ảnh một clip ghi lại hình ảnh nồi bọt trắng xóa.
Tại huyện Duy Tiên, tỉnh Hà Nam đã thu hút lượng người quan tâm rất lớn.
Để kiểm chứng thông tin cũng như xác định tại sao có hiện tượng đó.
Phóng viên truyền hình nhân dân đã có mặt tại hiện trường để phản ánh.
Đây là hình ảnh chúng tôi ghi lại được tại đoạn sông qua xã Yên Bắc, huyện Duy Tiên, tỉnh Hà Nam.
Khu vực trong clip được đăng tải trên một.
Group cộng đồng uy tín và có số lượng thành viên lớn.
Bọt nổi trắng xóa, độ dày tầm vài chục cm, mùi hôi thối bốc lên nồng nặc.
Cây cối ven dòng nước đều không thể sống được. Chỉ cần phủ qua một đêm thôi thì những cái cây này nó sẽ chết rất lâu.
Nước này thì nó gây ra cái mùi khó chịu không cứ cho người dân, nhưng mà nếu như mà thiệt nhất là vẫn là những người chăn nuôi. Đấy, ví dụ như là chăn nuôi gia súc, vịt gà và ngan ngỗng.
Cái thứ hai là những người làm đồng ruộng.
Khi cái nước này tràn mà người ta không có nước để cấy, bắt buộc thì nước này tháo về người ta bơm.
Bơm cái nước này vào thì gần như cái lúa nó cũng hạn chế về thu hoạch đi.
Mà cái lực mà để cho cây lúa nó lên nó gần như là bị cằn mà nó hay mang ra một cái bệnh đỏ.
Coi như là chúng tôi ra đây là cũng mấy chục năm nay rồi.
Nhưng mà gần về đây là coi như cái nước này thối lắm, không chịu được.
Suốt ngày đeo khẩu trang.
Mà coi thậm chí ngủ chúng tôi cũng phải đeo khẩu trang thì mới ngủ được.
Đau hết cả đầu rồi là còn viêm họng.
Hôm trước là coi là cái nước bọt này nó tràn hết lên đường, xong nó tràn hết vào trong sân nhà tôi.
Coi là đi chợ về là coi không muốn bước chân về trong nhà nữa.
Hiện tượng nồi bột trắng xảy ra khi ngành nông nghiệp bơm nguồn nước ô nhiễm tại đây vào đồ ải.
Lý giải tại sao vẫn có thể dùng nước ô nhiễm phục vụ sản xuất nông nghiệp tại địa phương.
Ông Kiều Việt Hùng, giám đốc Trung tâm Thủy.
Nông huyện Duy Tiên cho biết.
Thì là phục vụ cái sản xuất của bà con. Thế mà cái thời vụ thì chúng em lại phải khi bơm thì chúng em phải căn cứ vào cái lịch gieo cấy của huyện, của sở nông nghiệp. Thì trên cơ sở lịch gieo cấy thì chúng em là cái người mà tưới tiêu trực tiếp phục vụ bà con thì là phải căn cứ vào cái lịch gieo cấy để lên cái lịch mình bơm tưới để cho nó đảm bảo. Em đang muốn hỏi là cái nước đấy thực ra nó đang rất là bị ô nhiễm ấy, mà chúng ta vẫn phải dùng sao ạ? Đúng rồi, và thì thực ra là bây giờ chính vì nước nó ô nhiễm mà vẫn phải dùng là lý do là vì là.
Nếu như mà không bơm thì lại không kịp cái thời vụ.
Thì cái này cũng báo cáo các chị là thực ra là như chúng em thì không có sự lựa chọn nào khác.
Tình trạng ô nhiễm môi trường trên sông qua khu vực xã Yên Bắc, huyện Duy Tiên, tỉnh Hà Nam.
Đang ảnh hưởng trực tiếp đến đời sống của người dân và có thể gây thiệt hại cho sản xuất nông nghiệp tại địa phương.
Người dân nơi đây mong muốn các cơ quan chức năng sớm vào cuộc.
Làm rõ nguyên nhân của tình trạng này để có biện pháp xử lý lâu dài, bảo đảm môi trường sống cho người dân.
Hiện tại đang có nhiều ý kiến về nguyên nhân gây ô nhiễm nguồn nước này.
Chúng tôi sẽ tiếp tục thông tin trong những bản tin tiếp theo của truyền hình nhân dân.
Mời quý vị và các bạn cùng đón xem.
Và bây giờ là những thông tin quốc tế.
Trong phần tin quốc tế, Triều Tiên, Hàn Quốc.
Nối lại đường dây liên lạc liên triều.
Palestine phản đối đe dọa ngừng viện trợ của Mỹ.
Thưa quý vị, Triều Tiên và Hàn Quốc vừa chính thức nối lại đường dây liên lạc liên triều.
Vốn bị ngừng hoạt động từ năm 2010.
Để có thể tiến hành các cuộc đàm phán theo đề nghị từ phía Seoul.
Về việc Triều Tiên tham gia Thế vận hội mùa đông Pyeongchang sắp tới diễn ra tại Hàn Quốc.
Sự kiện này cùng với những tuyên bố tích cực đầu năm mới.
Từ lãnh đạo hai bên, đánh dấu bước tiến trong việc cải thiện quan hệ liên triều.
Bất chấp nhiều sóng gió trong thời gian vừa qua.
Giới chức Triều Tiên thông báo sẽ mở kênh đối thoại tại làng đình chiến Panmunjom.
Ở biên giới hai nước vào lúc 15 giờ giờ địa phương, tức 13 giờ giờ Hà Nội.
Bộ Thống nhất Hàn Quốc cũng đã xác nhận một quan chức Triều Tiên đã liên lạc với Seoul qua kênh này.
Cuộc nói chuyện kéo dài khoảng 20 phút, chủ yếu để kiểm tra các vấn đề kỹ thuật.
Phủ Tổng thống Hàn Quốc gọi đây là bước đi có ý nghĩa rất quan trọng.
Hướng tới đối thoại trực tiếp và thường xuyên trên bán đảo Triều Tiên.
Trước đó, Triều Tiên đã ngừng hai kênh liên lạc liên triều.
Trong đó có đường dây nóng quân sự vào tháng 2 năm hai nghìn.
Để phản đối việc Hàn Quốc cho đóng cửa khu công nghiệp Chung Cây Sân.
Hàn Quốc cũng đã đề nghị tiến hành đàm phán cấp cao với Triều Tiên vào ngày 2 tháng 9 tới.
Người đứng đầu Ủy ban tổ chức Thế vận hội mùa đông Pyeongchang hai nghìn.
Lee Hee-bun khẳng định nước chủ nhà Hàn Quốc sẽ sẵn sàng đón tiếp.
Nếu Triều Tiên quyết định tham gia.
Hàn Quốc sẽ cung cấp tàu để đưa đón các vận động viên.
Cũng như chuẩn bị nơi ăn trốn ở cho đoàn Triều Tiên.
Thậm chí cả trong trường hợp Bình Nhưỡng cử thêm lực lượng cổ vũ và hậu cần.
Nếu tham dự Thế vận hội mùa đông Pyeongchang 2018.
Đây sẽ là lần đầu tiên Triều Tiên có mặt tại một kỳ Thế vận hội tổ chức tại Hàn Quốc.
Phản ứng trước tuyên bố ngừng khoản viện trợ cho Palestine của Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Giới chức Palestine khẳng định người dân nước này sẽ không bị đe dọa.
Đồng thời chỉ trích Tổng thống Trump đang hủy hoại công cuộc tìm kiếm hòa bình Trung Đông.
Người phát ngôn của Tổng thống Palestine Mahmoud Abbas, ông Nabi Abu Rudeineh nhấn mạnh.
Palestine không phản đối việc quay lại đàm phán.
Song các cuộc đàm phán này cần phải dựa trên luật pháp.
Và các nghị quyết quốc tế công nhận nhà nước Palestine độc lập với thủ đô là Đông Jerusalem.
Tuyên bố được đưa ra sau khi Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Đe dọa cắt khoản viện trợ thường niên trị giá hơn 300 triệu.
đô la nhằm buộc Palestine quay trở lại đàm phán với Israel.
Hiện Mỹ là quốc gia đóng góp tài chính lớn nhất cho cơ quan cứu trợ và hành động của Liên Hợp Quốc.
Phụ trách viện trợ nhân đạo cho người tị nạn Palestine.
Với cam kết gần 370 triệu đô la trong năm 2015.
Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc đã có thêm 6 ủy viên mới.
Gồm Guinea Xích Đạo, Cote d'Ivoire, Kuwait, Hà Lan, Peru và Ba Lan.
Các nước này thay thế các vị trí bỏ trống ở Hội đồng Bảo an.
Sau khi 6 thành viên.
Nhật Bản, Ai Cập, Italia, Senegal, Ukraine và Uruguay.
Hết nhiệm kỳ vào ngày 31 tháng mười hai năm 2015.
Quốc kỳ của 6 quốc gia gồm Guinea Xích Đạo, Cote d'Ivoire, Kuwait, Hà Lan, Peru và Ba Lan.
Đã được treo bên ngoài phòng họp của Hội đồng Bảo an.
Trong một buổi lễ do đại sứ Kazakhstan Karas Umarov.
Nước đang giữ chức chủ tịch Hội đồng Bảo an tổ chức.
Hội đồng Bảo an gồm 15 nước ủy viên.
Trong đó Trung Quốc, Pháp, Nga, Anh và Mỹ.
Là những nước ủy viên thường trực có quyền phủ quyết.
Mười nước ủy viên còn lại được hội đồng gồm 193 thành viên bầu chọn.
Theo nhiệm kỳ 2 năm.
Tuy nhiên, năm nay Hà Lan đảm nhận nửa nhiệm kỳ chung với Italia.
Tổng thống Mỹ Donald Trump vừa ban bố tình trạng thảm họa nghiêm trọng.
Do cháy rừng tại California nhằm mở đường cho hoạt động cứu trợ liên bang.
Vụ cháy rừng mang tên Thomas khởi phát từ ngày 4 tháng 12 vừa qua.
Tại hạt Ventura, miền nam bang California.
Đã thiêu rụi một diện tích khoảng 1.140,8 km hai.
Đến nay, lực lượng chức năng đã khống chế được 92% diện tích cháy.
Đây là vụ cháy rừng lớn nhất trong lịch sử hiện đại tại California.
Năm 2017 ghi nhận kỷ lục các vụ cháy rừng gây thiệt hại nặng nề nhất tại đây.
Với trên 8.700 vụ.
Đáng chú ý, tháng 10 năm 2017, bang California trải qua thảm họa cháy rừng.
Khiến nhiều người thiệt mạng nhất, 44 người, và có sức.
Tàn phá nhất trong lịch sử các vụ cháy rừng ở đây.
Khi thiêu hủy ít nhất 5.700 nhà cửa trên diện tích 864 km hai.
Bắt đầu từ đầu năm 2018, luật thuế bảo vệ môi trường tại Trung Quốc đã chính thức có hiệu lực.
Đây là lần đầu tiên một hệ thống thuế rõ ràng được áp dụng đối với các hình thức gây ô nhiễm tại Trung Quốc.
Luật mới quy định hoạt động gây ô nhiễm không khí, ô nhiễm nước, chất thải rắn và tiếng ồn.
Là bốn hoạt động làm ô nhiễm chính có thể bị áp thuế.
Chính quyền địa phương tại Trung Quốc.
Đã lựa chọn tự đưa ra mức thuế đối với các loại chất gây ô nhiễm khác nhau.
Dựa trên điều kiện địa lý và tình trạng kinh tế.
Mức giới hạn mà chính quyền trung ương đưa ra là khoảng từ 1,2 đến 12 nhân dân tệ.
Cho mỗi đơn vị không khí ô nhiễm và từ 1,4 đến 14 nhân dân tệ cho mỗi đơn vị nước ô nhiễm.
Bắc Kinh đã quyết định áp mức thuế cao nhất.
Mức thuế cao tiếp theo là của thành phố Thiên Tân, thành phố Nam Kinh và tỉnh Sơn Đông.
Theo các chuyên gia, Trung Quốc có thể thu được gần 8 tỷ đô la mỗi năm từ hệ thống thuế môi trường này.